Sẽ giúp quý vị hiểu hơn về lai lịch và hoạt động của Cao Thị Cúc khi được cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An xác định vai trò cầm đầu nhóm Tịnh Thất Bồng Lai cùng với bị can Lê Tùng Vân. Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Nếu các bạn muốn xem thêm những tin tức hấp dẫn khác, hãy bấm vào phần màn hình kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.